Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Viện Hàn lâm Khoa học và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc vừa công bố báo cáo.
Năng suất và khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp ngành công nghiệp chế biến chế tạo của Việt Nam.
Theo báo cáo này, năng suất của nền kinh tế Việt Nam được đánh giá thấp, tính đổi mới sáng tạo và khả năng cạnh tranh chưa cao.
Doanh nghiệp Việt Nam chưa tạo được lợi thế cần thiết.
Theo báo cáo, chỉ số cạnh tranh công nghiệp, xuất khẩu công nghiệp chế tạo và chỉ số lợi thế so sánh hiện hữu của Việt Nam.
Trong những năm gần đây đã liên tục được cải thiện so với các nước trong khu vực.
Tuy nhiên, các chỉ số hiệu suất công nghiệp chế biến chế tạo khác, đặc biệt là năng suất lao động của Việt Nam lại tụt lại sau.
Năng suất lao động ngành chế biến chế tạo của Việt Nam chỉ bằng 1/4 năng suất của Trung Quốc và Malaysia.
1/3 của Indonesia và Philippines, 1/2 của Ấn Độ và Thái Lan.
Và chỉ bằng 7% so với Nhật Bản và Hàn Quốc vào năm 2015.
Báo cáo cũng khuyến nghị Việt Nam nên ưu tiên nâng cao năng suất và khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp tư nhân trong nước.
Trong giai đoạn phát triển tiếp theo như một phần không thể thiếu trong cải cách đầu tư công, doanh nghiệp nhà nước.
Và chính sách thu hút và sử dụng đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.